Thưa quý vị, ngày hôm qua 4 tháng 2, Công an tỉnh Nghệ An tiến hành khám xét tại trụ sở Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S.
Ở số 72 đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và nơi làm việc của một phó giám đốc trung tâm này.
Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản, thu giữ và niêm phong nhiều tài liệu có liên quan.
Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các cơ quan chức năng đã khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Trinh Tài.
Chú ở thành phố Vinh, hiện là một trong bốn phó giám đốc tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với 6 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Tối ngày 14 tháng 5 năm 2021.
Nhóm của Nguyễn Mỹ Dương và nhóm của anh Nguyễn Xuân Lộc cùng điều khiển xe máy đến bờ đập hồ Gia Súp Hạ ở thị trấn Ea Súp chơi.
Tại đây, cả hai nhóm liên tiếp nhiều lần vượt xe máy lên nhau.
Bực tức, nhóm của Dương đã rượt đuổi, dùng sẻng đánh liên tiếp khiến anh Lộc gục xuống bất tỉnh.
Nạn nhân được giám định tỷ lệ thương tật là 14.
Vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày hôm nay mùng 5 tháng 2, hai nhóm với hàng chục thanh thiếu niên tụ tập.
Và mang hung khí chuẩn bị đánh nhau đã bị công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang phát hiện bắt giữ.
Nhận tin báo, công an phường An Hòa, thành phố Rạch Giá đã nhanh chóng bố trí lực lượng đến kiểm tra.
Qua đó đã vây bắt được 46 đối tượng và thu giữ hàng chục hung khí cùng một thùng chai bom xăng tự chế.
Trong nhóm trên có đối tượng đã từng vi phạm và bị xử lý về hành vi mang hung khí đi đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh xuống địa bàn thành phố Cần Thơ để giao gần 1 kg ma túy.
Trần Hoàng Vi sinh năm 1992, trú tại phường 10, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ trên quốc lộ 1 khi đang có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 22 h 50 phút ngày 2 tháng 2, lực lượng công an làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1.
Thì phát hiện Đặng Huy Sơn.
Trú tại tp hcm điều khiển xe ô tô chở Vi lưu thông trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, hướng từ Tiền Giang về Vĩnh Long.
Có dấu hiệu vận chuyển trái phép chất ma túy nên lực lượng yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra xe ô tô, phát hiện bên trong xe có cất giấu một bịch ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy có tổng trọng lượng là 997 g.
Nên tiến hành niêm phong, đồng thời bắt giữ Vi.
Bước đầu làm việc, Vi khai nhận số tinh thể màu trắng trên là ma túy.
Và Vi nhận vận chuyển thuê cho một người thanh niên khác xuống thành phố Cần Thơ với giá là 4 triệu đồng.
Riêng Sơn là người lái ô tô chở thuê cho Vi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công một sòng bạc quy mô lớn.
Hoạt động rất tinh vi trong các khu đồi rừng, dãy vắng.
Sau một thời gian tích cực trinh sát.
Nắm chắc quy luật hoạt động, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 2.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã huy động trên 40 cán bộ chiến sĩ ập vào một lán trại được các đối tượng đánh bạc dựng lên.
Trong một khu dãy vắng ở thôn 6, xã Khuê Ngọc Điền, huyện Grongbong.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang rất đông đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã lợi dụng đồi rừng dãy vắng bỏ chạy thoát thân.
Lúc này tổ công tác đã truy đuổi và bắt được 13 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 100 triệu đồng, 15 chiếc điện thoại di động.
Cùng một số vật chứng phục vụ cho việc đánh bạc. Số đối tượng này là hoạt động rất là tinh vi, có.
Thường xuyên di chuyển và thay đổi địa điểm. Chúng chọn những cái địa điểm cái vùng sâu xa và hẻo lánh, đồi núi phức tạp. Thì khi chọn địa điểm thì các đối tượng là thường dựng lán và tổ chức đánh bạc sóc đĩa.
Nhiều đối tượng tham gia, chúng có tổ chức cho các đối tượng là bán nước, đồ ăn, thức uống.
Tại địa điểm đánh bạc để hoạt động liên tục.
Ngoài ra thì các đối tượng có cử người canh gác cảnh giới để đối phó với cơ quan chức năng.
Khi bị phát hiện thì chúng sẽ báo động để cho giải tán cái sòng bạc.
Ngay sau đó, 13 đối tượng liên quan đã được đưa về trụ sở.
Để làm việc. Tất cả các đối tượng đều trú tại hai huyện Grongbong và Grong Park của tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu sòng bạc là Nguyễn Văn Tùng, chú thị trấn Krongkama, huyện Crongbong.
Cơ quan điều tra xác định sòng bạc này đã hoạt động được khoảng một tháng nay.
Hàng ngày sau khi chọn được địa điểm đồi rừng hẻo lánh.
Tùng sẽ thuê người chở con bạc đến sòng và thuê người quản lý thu tiền sâu.
Sòng bạc này hoạt động rất chuyên nghiệp.
Có người phục vụ ăn uống tại chỗ và có người đứng ra cho con bạc vay tiền khi cần.
Tôi thấy trên địa bàn ấy có nhiều con bạc thì tôi có gọi con bạc tới chơi.
Và chọn những địa điểm như trong rừng, xa dân, khu dân cư.
Bãi do tôi chỉ định là tôi làm bãi.
Và hình thức chơi là bằng xóc đĩa.
Thì lợi nhuận thì ví dụ như là khi có ba đồng đen thì thu 5% lợi nhuận trên tổng số thắng thua.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự 11 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng truy bắt các đối tượng có liên quan.
Công an thị xã Cai Lậy phối hợp với công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bắt giữ hai đối tượng là Mai Văn Đông và Lê Minh Quân về hành vi cướp tài sản.
Dạng sáng ngày 2 tháng 2, Đông và Quân đến ấp Hòa Chí, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy.
Gây ra vụ cướp trên đường tỉnh 868.
Khi đó anh Ngô Hòa Văn điều khiển xe mô tô về nhà.
Hỏa Chí, anh Văn dừng xe.
Đông và Quân giả vờ đến hỏi thăm, thấy nghi ngờ anh Văn đã từ chối và định lên xe tiếp tục.
Thì bất ngờ hai đối tượng đạp xe khiến anh Vang ngã xuống đường.
Trong lúc anh Văn đứng lên, Đông và Quân đã dùng dao đe dọa và cướp xe mô tô của anh Văn rồi tẩu thoát.
Công an thị xã Cai Lậy đã tiến hành thu hồi vật chứng, đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Khoảng 1 giờ sáng nay.
Sau khi lễ khai ấn kết thúc.
Rất đông người dân đã đứng xếp hàng chờ tại cửa phòng phát ấn thuộc ba đền Thiên Trường, Cố Trạch và Trùng Hoa.
Để lấy ấn đền Trần, Nam Định.
Lực lượng công an đã túc trực 24 trên 24 giờ để đảm bảo an ninh trật tự, tránh trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Nhiều du khách đến từ chập tối, chờ đợi bên ngoài hàng rào phong tỏa rồi ngủ gục nhiều giờ để chờ lấy ấn đền Trần.
Gần 5 giờ sáng khi ban tổ chức chuẩn bị phát ấn.
Người dân và du khách đứng xếp hàng dài tới tận cổng.
Tại các cửa phát ấn, thỉnh thoảng xuất hiện cảnh chen lấn xô đẩy.
Nhiều chiến sĩ cảnh sát phải trèo lên cao hô hào yêu cầu mọi người giữ trật tự.
Vâng thưa quý vị, đêm 14, rạng sáng ngày 15 tháng Giêng năm Quý Mão.
Tức đêm mùng 4 dạng sáng ngày mùng 5 tháng 2 năm 2023.
Tại đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Đã diễn ra lễ phát lương Đức Thánh Trần.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân và du khách thập phương tham gia buổi lễ phát lương.
Công an tỉnh Hà Nam đã triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Và bố trí phương tiện, cán bộ, chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Đền Trần Thương, xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Là một trong ba ngôi đền lớn của cả nước thờ Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Trong cuộc kháng chiến chống quân Nguyên Mông thế kỷ thứ 13.
Tại Trần Thương, Trần Hưng Đạo đã đặt 6 kho lương thực.
Với đội quân thường xuyên canh gác để phục vụ cho cuộc kháng chiến.
Kể từ đó cứ mỗi dịp đầu năm mới, vào đêm ngày 14 dạng sáng ngày 15 tháng Giêng.
Nhân dân nơi đây đều làm lễ phát lương để tưởng nhớ công lao các vị anh hùng.
Đã có công dựng nước, giữ nước, đồng thời tuyên truyền giáo dục truyền thống yêu nước.
Chống giặc ngoại xâm của ông cha ta, động viên nhân dân bước vào năm mới.
Hăng say lao động, học tập và công tác.
Năm 2023, đúng 23 giờ, tức giờ Tý, ngày rằm tháng Giêng.
Lễ dâng hương mở kho lương được diễn ra.
Hàng nghìn túi lương được phát cho nhân dân và du khách.
Tại các điểm phát lương, khu vực xung quanh đền Trần Thương và miếu thổ thần.
Trong mỗi túi lương gồm 5 loại hạt: đỗ đỏ, đỗ xanh, đậu nành, ngô.
Thóc nếp cái hoa vàng thể hiện ước vọng về một cuộc sống no đủ của người dân.
Cũng như mọi năm, các hoạt động diễn ra tại.
Phát lương năm nay được tổ chức trang trọng, đúng nghi lễ truyền thống.
Đồng thời mang đậm nét văn hóa tín ngưỡng kết hợp với văn hóa tâm linh.
Là bản sắc của đền Trần Thương.
Con người, về lực lượng, phương tiện, trang thiết bị.
Cũng như là các yếu tố cần thiết để đảm bảo công tác an ninh.
Lực lượng công an đã đảm bảo rất là tốt.
Và các đồng chí phân công cho các lực lượng từ các xã rồi là.
Xã Trần Hưng Đạo, rồi các lực lượng của tỉnh tham gia được phân công.
Bố trí ở các chốt, các khu vực, các điểm.
Để làm sao chúng tôi có một lễ hội phát lương năm 2023 an toàn tuyệt đối.
Kể về an ninh trật tự, về phòng chống cháy nổ, về môi trường.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, lễ phát lương năm nay diễn ra vào đúng ngày thứ bảy.
Nên đã thu hút lượng du khách tới tham dự đông hơn so với mọi năm.
Để đảm bảo an ninh trật tự trong buổi lễ phát lương.
Từ những ngày trước đó, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam.
Đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an huyện Lý Nhân.
Tiến hành khảo sát địa bàn, triển khai kế hoạch, phương án.
Như tổ chức hướng dẫn phân luồng giao thông.
Bố trí các bình chữa cháy tại các nơi diễn ra lễ thắp hương.
Huy động đảm bảo quân số cùng phương tiện.
Bố trí thường trực tại các điểm chốt trong và ngoài khu vực lễ hội.
Không để tình trạng chen lấn sô đẩy gây mất an ninh trật tự.
Bảo đảm nhân dân đến với lễ hội đều được nhận lương.
Đồng thời chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn.
Kịp thời xử lý các vi phạm về an ninh trật tự.
Năm nào Bác về nhưng càng ngày càng trật tự rất tốt.
Đảm bảo cho dân và nhân dân đi lại rất an toàn.
Các đường đi các công an bảo vệ rất tốt.
Không để sự việc gì xảy ra cả.
Công an huyện Lý Nhân đã chủ động xây dựng phương án.
Đảm bảo trật tự lễ hội phát lương Thánh Trần năm 2023 từ rất sớm.
Trong đó thì huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ tham gia.
Thành lập 20 chốt và 13 tổ công tác.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Phối hợp với các phòng ban nghiệp vụ của công an tỉnh.
Trong công việc triển khai đồng bộ.
Các lực lượng biện pháp về đảm bảo các chốt phía trong.
Ngoài đối với khu vực Phát Lương Đức Thánh Trần.
Đảm bảo du khách đi không xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Lễ phát lương đền Trần Thương là nét đẹp văn hóa.
Nhân dịp đầu xuân năm mới.
Đồng thời là dịp để giáo dục truyền thống và khơi dậy.
Đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tri ân các bậc tiền nhân đã có công với dân, với nước.
Với sự chủ động trong thực hiện các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường, các điểm diễn ra lễ phát lương.
Lực lượng công an Hà Nam đã tạo ấn tượng tốt đẹp.
Trong lòng nhân dân và du khách thập phương về tham gia buổi lễ.